Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang vừa thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Quang Vinh, chú tại tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích.
Thông tin từ cơ quan điều tra, vào khoảng 11 h ngày 28 tháng 2, Vinh và bà Lê Thị Hơn sinh năm 1965, cư trú địa phương, cùng dự đám giỗ tại nhà một người quen.
Do có mâu thuẫn từ trước nên Vinh đã hành hung bà Hơn.
Sau khi gây án xong, Vinh bỏ trốn khỏi hiện trường. Vụ việc sau đó được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn thụ lý và ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Quang Vinh về tội cố ý gây thương tích.
Tuy nhiên Vinh đã bỏ trốn khỏi địa phương. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn đã quyết định truy nã đối với Nguyễn Quang Vinh. Sau một thời gian, Vinh đã về địa phương đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.